Tổ công tác của phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp cùng đội kinh tế công an huyện Ea Hở Leo tiến hành kiểm tra xe ô tô bán tải.
Mang biển kiểm soát 82C 00905 do lái xe Phạm Ngọc Minh sinh năm 1900.
Trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum điều khiển, đang đậu tại nhà nghỉ 716, thị trấn Ea Răng, huyện Ea H'leo.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe này có chở hai thùng phi màu xanh, bên trong có đựng 84 hộp pháo.
Với trọng lượng khoảng 100 kg pháo các loại.
Theo bước đầu khai nhận, số pháo lậu này Minh mua từ một người Lào tại cửa khẩu Bờ Y với giá 12,5 triệu đồng.
Đang trên đường trở qua tỉnh Đắk Nông tiêu thụ thì bị bắt. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.